hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Triệt phá thì Thịnh bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 30 tháng 8 năm 2004, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra quyết định truy nã Thân Đức Thịnh về hành vi cùng đồng bọn mua bán trái phép chất ma túy. Sau 11 năm lẩn trốn, Thịnh bị công an Tây Ninh bắt giữ. Sau một thời gian tạm lắng, đến nay một số khu vực ven biển ở huyện Phú Lộc và vùng đầm phá Tam Giang của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lại xuất hiện nhiều nhóm người đến từ các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Quảng Ngãi đổ về để săn lùng địa sâm, còn gọi là giun biển, để bán cho thương lái Trung Quốc nhằm thu lợi.
Theo người dân địa phương, những nhóm người này đã đến xin ở trọ trong các nhà dân.
Hàng ngày họ thuê thuyền ra bãi bồi nằm giữa đầm phá để đào bới tìm kiếm địa sâm.
Trung bình mỗi ngày một người có thể bắt được 10 kg địa sâm tươi mang về xẻ ruột, làm sạch rồi phơi khô để bán cho các thương lái Trung Quốc.
Cứ khoảng 10 kg địa sâm tươi sau khi phơi khô sẽ còn khoảng 1 kg bán được 450.000 đồng đến 500.000 đồng, lúc cao điểm lên tới 800.000 đồng.
Hầu hết người đi đào địa sâm cho biết không rõ thương lái Trung Quốc lùng mua nhiều sản phẩm này để làm gì.
Trước thực trạng trên, Chi cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Ở khu vực đầm phá ven biển, yêu cầu ngăn cấm triệt để tình trạng này nhằm bảo vệ môi trường sinh thái tại đây.
Sáng nay ngày 14 tháng 6, chiến dịch Hoa Phượng Đỏ tình nguyện hè lần thứ 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức khởi động.
Năm nay, chiến dịch có sự tham gia của hơn 40.000 học sinh, cán bộ, giáo viên trẻ tại các cơ sở giáo dục bậc phổ thông trên địa bàn thành phố với hàng trăm công trình, phần việc ý nghĩa.
Chiến dịch Hoa Phượng Đỏ 2015 gồm hai chặng.
Chặng 1, khơi sức chiến sĩ tình nguyện tham gia.
Những công trình, phần việc góp phần xây dựng thành phố văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Chặng 2 gắn với nội dung kỷ niệm chiến dịch lần thứ 10 với các chương trình tập huấn kỹ năng thực hành xã hội, chương trình trải nghiệm thực tế cho chiến sĩ tình nguyện, chương trình vì người bạn ngoại thành, đội hình chuyên sân chơi khoa học vui dành cho thiếu nhi, chương trình truyền hình dấu ấn chiến dịch tuổi hoa.
Chiến dịch diễn ra từ nay đến ngày 12 tháng 7 năm 2015 trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt ở các quận huyện ngoại thành là môi trường để các đoàn viên, học sinh, giáo viên trẻ trải nghiệm, rèn luyện và phát huy tinh thần xung kích, tình nguyện vì cộng đồng.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay khiến tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã chủ động công tác các phương án đảm bảo chăm sóc tốt cho người dân đến khám và điều trị.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn nước cho công tác khám và điều trị, các hệ thống làm mát như máy điều hòa, quạt điện cũng thường xuyên được duy tu, bảo dưỡng, đảm bảo hoạt động tốt.
Nguồn điện luôn đảm bảo để mỗi bệnh nhân có thể mang thêm một quạt máy và sử dụng.
Theo báo cáo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị, trong 5 tháng đầu năm, có hơn 16.500 bệnh nhân tới khám và điều trị, tăng gần 1.000 bệnh nhân so với cùng kỳ năm ngoái.
Lượng bệnh nhân đông trong khi khoa phòng không thay đổi nên trong điều kiện nóng bức, bệnh viện đã tăng cường nhiều giải pháp chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân.
Theo AFP, vào ngày hôm qua 13 tháng 6, một người Hàn Quốc bị nghi nhiễm MERS đang được điều trị tại một bệnh viện ở thủ đô Bratislava của Slovakia.
Theo giới truyền thông địa phương, người này đến Slovakia vào ngày 3 tháng 6 để làm việc cho một nhà thầu phụ của hãng sản xuất xe hơi Kia của Hàn Quốc tại thị trấn miền Bắc Žilina.
Hiện bệnh nhân đang trên đường được điều trị tại bệnh viện với các triệu chứng như tiêu chảy, sốt và có những vết nhiễm trùng trên da.
MERS là bệnh hô hấp lây nhiễm qua virus còn khá mới đối với con người.
Trường hợp nhiễm MERS đầu tiên xuất hiện năm 2012 tại Ả Rập Xê Út và đến nay bệnh này đã được ghi nhận tại 23 nước trên toàn thế giới.
Quân đội Pakistan vào ngày hôm qua cho biết đã tiêu diệt được hơn 2.000 đối tượng khủng bố trong một chiến dịch chống khủng bố kéo dài suốt một năm qua.
Chiến dịch chống khủng bố mang tên Zarb-e-Azb được khởi động từ ngày 15 tháng 6 năm ngoái sau các cuộc đàm phán giữa chính phủ Pakistan và các phần tử Tehrik-e-Taliban sụp đổ.
Theo đó, trong khuôn khổ chiến dịch, quân đội Pakistan đã phá hủy hơn 800 nơi cư trú ẩn cũng như hàng trăm thiết bị vũ khí của Taliban.
6 tháng sau đó, chính phủ Pakistan tiếp tục đẩy mạnh hoạt động chống khủng bố sau vụ thảm sát vào ngày 16 tháng 12 nhằm vào một trường học của nước này.
Khiến 140 học sinh và 10 giáo viên tại một trường học do quân đội điều hành thiệt mạng.
Đây được xem là một cuộc tấn công đẫm máu nhất trong lịch sử nước này và nó cũng khiến dư luận Pakistan và cộng đồng quốc tế phẫn nộ. Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.